Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng đã lấy ý kiến về dự thảo nghị định của Chính phủ.
Để triển khai thực hiện nghị quyết 119 của Quốc hội về thí điểm mô hình chính quyền đô thị.
Tại Đà Nẵng và một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố.
Liên quan đến thực hiện thí điểm mô hình chính quyền đô thị, Đà Nẵng đề xuất Bộ Nội vụ điều chỉnh.
Đối với các phòng chuyên môn thuộc Ủy ban Nhân dân quận là 12 phòng thay vì 8 phòng như dự thảo đưa ra.
Về số lượng công chức cấp phường, ít nhất là 16 người thay vì quy định không quá 12 người.
Đối với nội dung một số cơ chế đặc thù về đầu tư tài chính và ngân sách và phân cấp quản lý đối với Đà Nẵng.
Thành phố đề xuất tổng mức dư nợ vay không vượt quá 60% thay vì 40% theo quy định.
Đây là một trong những cơ sở thuận lợi cho Đà Nẵng có thêm nguồn lực thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Theo tinh thần nghị quyết 43 của Bộ Chính trị.